Thưa quý vị khán giả, hiện nay thì nhu cầu nuôi các loại thú cưng như chó mèo thì đang được nhiều gia đình tại các đô thị quan tâm và yêu thích.
Tuy nhiên từ đó thì cũng phát sinh nhiều tranh cãi dở khóc dở cười.
Thậm chí là gây ra nhiều tình huống phát sinh nguy hiểm.
Và không ít trường hợp chó mèo gây ồn ào, mất vệ sinh nơi công cộng, tấn công người, gây tai nạn giao thông.
Ngoài ra thì vật nuôi này cũng là nguồn lây lan nhiều dịch bệnh từ động vật sang người.
Trong đó thì có bệnh dại.
Mới đây thì Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng và trình xin chủ trương định hướng trong quy định tạm thời về quản lý nuôi chó mèo.
Dự thảo văn bản này thì đang nhận được rất nhiều sự quan tâm từ cộng đồng mạng.
Đặc biệt là đề xuất chủ vật nuôi cần đăng ký nuôi chó mèo với Ủy ban nhân dân cấp xã và kê khai hoạt động chăn nuôi theo quy định.
Ý kiến quá hay, rất ủng hộ, đồng tình 100%, phải làm luôn, hoàn toàn ủng hộ.
Tôi thấy đề xuất này là.
Rất hay, tiến hành luôn thôi.
Đây là ý kiến của đông đảo cư dân mạng sau khi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra quy định tạm thời về quản lý nuôi chó mèo.
Theo đó, chủ vật nuôi cần đăng ký nuôi chó mèo với Ủy ban nhân dân cấp xã.
Các hộ được khuyến khích gắn microchip trên chó mèo nhằm quản lý các thông tin liên quan đến chó mèo nuôi ở mức độ cá thể.
Người dân nuôi chó mèo thực hiện kê khai định kỳ 2 lần một năm.
Ngoài ra, người dân phải kê khai đột xuất trong thời hạn 3 ngày.
Kể từ khi nhập về nuôi mới hoặc theo yêu cầu.
Cư dân mạng hết sức ủng hộ đề xuất này và mong muốn quy định sớm được ban hành để ứng dụng vào thực tiễn.
Do các vấn đề phát sinh liên quan đến vật nuôi ngày càng gây bức xúc trong cộng đồng.
Nuôi chó mèo phải đăng ký và quản lý tiêm chủng cụ thể.
Cũng như dọ mõm và tránh cho chó mèo vệ sinh bừa bãi.
Với lại quy định nghiêm ngặt về việc nuôi các dòng chó dữ như là pitbull.
Vì những giống này rất hung dữ, nguy hiểm.
Tôi hoàn toàn ủng hộ.
Cũng cần áp dụng cả vùng nông thôn.
Ngoài việc những con vật này phóng uế bừa bãi, cắn người.
Mà chúng còn gây biết bao vụ tai nạn giao thông chết người.
Phải làm càng sớm càng tốt.
Ở chỗ tôi, các hộ nuôi chó ý thức kém.
Để chó phóng uế bừa bãi, thả rông.
Chó lao trong nhà ra cắn người đi đường.
Trẻ con đi học về không dám đi ngang.
Mong chính quyền ra tay mạnh mẽ.
Vì môi trường sống trong sạch, lành mạnh, an toàn.
Cùng với quy định trên, cộng đồng mạng cũng ủng hộ các đề xuất khác.
Mà Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra.
Nhưng người dân phải theo dõi sức khỏe vật nuôi thường xuyên.
Chó mèo phải được tiêm phòng dại bắt buộc.
Hoặc chủ vật nuôi không thả rông chó nơi công cộng.
Đặc biệt liên quan đến vệ sinh môi trường.
Vấn đề gây không ít khó chịu.
Nhiều cư dân mạng cho rằng.
Bên cạnh việc chủ nuôi cần cam kết đảm bảo vệ sinh môi trường.
Như đề xuất cần phải có thêm những biện pháp khác.
Để đảm bảo việc này được thực hiện một cách nghiêm túc.
Tôi sẵn sàng đóng thêm phí hàng tháng.
Để chính quyền duy trì đội bắt chó mèo thả rông.
Khi nhìn thấy chó mèo ngoài đường không dọa mõm.
Không dây xích, không đúng khu vực, phóng uế bừa bãi.
Người dân có thể sẽ quay phim, chụp hình.
Gửi lên chính quyền để xử lý.
Phải thêm cách phạt nguội nữa.
Mới xử lý được những trường hợp đem thú cưng đi phóng uế.
Rồi chạy không dọn.
Bực mình nhất, nuôi chó mèo trong nhà phố.
Mà cứ dắt ra hẻm, ra đường, ra công viên phóng uế bừa bãi, mất vệ sinh.
Nhà nước nên có trang web phần mềm phản ánh cộng đồng.
Để người dân có thể chỉ điểm, địa chỉ cụ thể, chụp hình.
Gửi các cơ quan quản lý biết để xử phạt.
Khỏi mất lòng hàng xóm, láng giềng.
Mà môi trường xung quanh được trong lành và an toàn.
Việc đưa ra các quy định liên quan đến việc quản lý nuôi chó mèo là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến của cư dân mạng cho rằng.
Để quy định này được triển khai hiệu quả.
Cần phải làm theo lộ trình.
Đặc biệt là cần nhanh chóng, thuận tiện trong công đoạn đăng ký.
Bên cạnh đó cũng phải có chế tài đủ sức răn đe.
Và tạo cơ chế cho cơ quan thẩm quyền xử phạt vi phạm.
Phạt thật nặng nếu nuôi chui không đăng ký.
Hoặc đăng ký mà không có mã số.
Phạt thật nặng và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu thả rông chó đi ị bậy, tấn công người, gây ra tai nạn dù nặng hay nhẹ.
Bắt buộc mà người ta vẫn không đăng ký thì xử lý thế nào?
Có thường xuyên kiểm tra và bắt chó mèo không đăng ký không?
Hay chó vẫn lông nhau ngoài đường.
Chó mèo sinh sản nhiều, có đủ người để thường xuyên kiểm tra.
Và buộc người ta đăng ký chó mèo mới sinh ra không?
Phải làm thế nào để khi ra quy định phải thực hiện cho nghiêm túc.
Các thủ tục đăng ký làm sao cho nhanh gọn, đăng ký online để người dân thuận tiện.
Như vậy mọi người mới dễ dàng tuân thủ và thực hiện theo.
Câu chuyện vật nuôi không phải chỉ là câu chuyện nóng ở riêng các thành phố lớn.
Vì vậy, sau đề xuất này, nhiều ý kiến cho rằng.
Các quy định về quản lý vật nuôi cần được đưa ra và áp dụng.
Tại tất cả các địa phương trên cả nước.
Từ đó không chỉ tạo điều kiện cho các cơ quan chức năng dễ dàng quản lý.
và chủ động hơn trong thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Mà còn đảm bảo quyền lợi của chính những người nuôi chó mèo.
Đảm bảo vệ sinh môi trường và an toàn của cả cộng đồng.